Nhằm xây dựng hệ thống các doanh nghiệp trên địa bàn phát triển bền vững, tạo công ăn việc làm ổn định cho người dân.
Tỉnh Lào Cai đã tổ chức hội nghị trao đổi bàn các giải pháp xây dựng phát triển doanh nghiệp.
Hợp tác xã theo xu hướng công nghiệp hóa hiện đại hóa, trong đó tập trung xây dựng các chi đảng bộ tại các doanh nghiệp.
Tại hội nghị, các đại biểu đã cùng nhau thảo luận các giải pháp nhằm tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp trong thời gian tới.
Đồng thời hỗ trợ phát triển thêm các doanh nghiệp, hợp tác xã mới.
Theo dự kiến năm 2017, tỉnh Lào Cai sẽ có thêm khoảng 500 doanh nghiệp.
Đến năm 2020, toàn tỉnh sẽ có trên 10.000 doanh nghiệp hoạt động trong các lĩnh vực và giải quyết việc làm ổn định cho hơn 100.000 lao động địa phương.
Để các doanh nghiệp tiếp tục phát triển, tỉnh Lào Cai sẽ tạo điều kiện thuận lợi như giảm các thủ tục hành chính.
Ưu đãi trong các khu kinh tế, xây dựng cơ sở hạ tầng, các khu công nghiệp để các doanh nghiệp yên tâm sản xuất.
Bên cạnh đó, tỉnh cũng chú trọng tập trung xây dựng các chi đảng bộ trực thuộc trong các doanh nghiệp.
Qua đó tuyên truyền những chủ trương, đường lối chính sách của Đảng gắn với sản xuất kinh doanh.
Góp phần nâng cao chất lượng hoạt động và năng lực lãnh đạo của các doanh nghiệp.